các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thành sinh năm 1970, trú tại khối 4 phường Trường Thi, thành phố Vinh cầm đầu, tang vật thu giữ là 1 kg ma túy dạng đá. Trước đó vào hồi 16 giờ 40 phút ngày hôm qua, tại khu vực ngã ba giao nhau giữa đường Nguyễn Viết Xuân với đường ven sông Lam.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An đã phá thành công chuyên án.
Bắt quả tang đối tượng Hoàng Nghĩa Thành đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 1 kg ma túy dạng đá, một xe máy và hai điện thoại di động.
Thành là đối tượng hình sự nguy hiểm với hai tiền án.
Trong đó có một tiền án 16 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Một tiền án 6 năm tù về tội trộm cắp tài sản, mới ra tù năm 2011.
Khẩn trương truy theo dấu vết nóng, cùng ngày, ban chuyên án đã bắt thêm hai đối tượng.
Gồm Nguyễn Phi Hải sinh năm 1974, trú tại thị trấn Thạch Hà, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Và Hà Thu Trang, sinh năm 1983, trú tại phường Trường Thi, thành phố Vinh.
Cả hai đối tượng trên đều là mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy tổng hợp.
Chủ yếu là ma túy đá từ Lào về Nghệ An do Hoàng Nghĩa Thành cầm đầu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An đang tiếp tục điều tra mở rộng.